Trước sự biến động của giá vàng, Ngân hàng Nhà nước cho biết đã chuẩn bị sẵn sàng các phương án can thiệp.
Đồng thời thực hiện công tác kiểm tra hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp vàng trong tháng 4.
Nhiều loại nông sản xuất khẩu chủ lực tại Tây Nguyên giá tăng kỷ lục.
Xin kính chào quý vị khán giả.
Thời lượng của bản tin kinh tế và tiêu dùng đã đến.
Mời quý vị theo dõi những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý có trong bản tin ngày hôm nay.
Ngày 13 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng ngày 12 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Tống đạt các quyết định khởi tố, lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Đối với Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, Nguyễn Bảo Sinh.
Về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo đó, Nguyễn Bảo Sinh đã ký 5 quyết định giao đất làm nhà ở sai quy định, gây thiệt hại.
Cho nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Ngoài ra, Nguyễn Bảo Sinh còn ký cấp đất không đúng đối tượng được tái định cư cho 13 hộ dân khác.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Phong.
Cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên, Nguyễn Thiện Thanh.
Cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên và Huỳnh Lê Phong.
Nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên.
Cùng với tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Thực hiện kế hoạch cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã phối hợp cùng với các lực lượng phát hiện, bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Vận.
Về hành vi vận chuyển trái phép 77 kg.
Pháo hoa nổ từ Lào về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Lực lượng chức năng tiến hành khám xét phương tiện ô tô đầu kéo biển kiểm soát 29F.
Do đối tượng Nguyễn Văn Vận, trú tại huyện Can Lộc, Hà Tĩnh điều khiển.
Phát hiện trong cabin cất giấu 53 hộp pháo hoa nổ loại 49 và 36 quả, trọng lượng 77 kg.
Vận khai nhận mua số pháo trên từ Lào với giá 13 triệu 500 nghìn đồng.
Sau đó cất giấu để đưa về Việt Nam bán kiếm lời.
Hiện lực lượng phối hợp đang điều tra, xác minh làm rõ, hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hưng Yên.
Vừa phát hiện và bắt quả tang một phương tiện khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hồng.
Vào thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện một phương tiện.
Thủy ND 3299 do Bùi Việt Tuấn trú tại tỉnh Thái Bình làm thuyền trưởng.
Đang neo đậu tại bên tả khu vực sông Hồng thuộc địa phận thôn Chiến Thắng, xã Tân Hưng.
Thành phố Hưng Yên đang có hành vi hút cát trái phép.
Ngay sau khi phát hiện hoạt động khai thác cát trái phép, lực lượng chức năng đã yêu cầu.
Chấm dứt ngay hoạt động khai thác cát, giữ nguyên vị trí, hiện trạng phương tiện.
Và tiến hành lập biên bản vụ việc, lập biên bản tạm giữ phương tiện hàng hóa vi phạm.
Bước đầu ước tính khối lượng cát hút trái phép khoảng 200 mét khối.
Hiện cơ quan chức năng tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định pháp luật.
Trước sự biến động của giá vàng, Ngân hàng Nhà nước cho biết đã chuẩn bị sẵn sàng.
Các phương án can thiệp, đồng thời thực hiện công tác kiểm tra hoạt động kinh doanh vàng.
Của các doanh nghiệp, các tổ chức cung ứng trên toàn quốc vào các năm 2022 và hai nghìn.
Triển khai chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước sẽ triển khai ngay các giải pháp sau.
Thứ nhất là đối với thị trường vàng miếng sẽ thực hiện tăng cung để xử lý tình trạng.
Chênh lệch cao giữa giá vàng trong nước so với giá thế giới.
Thứ hai là đối với thị trường vàng, trang sức mỹ nghệ tiếp tục tạo điều kiện tối đa.
Nhằm đảm bảo đủ nguyên liệu cho các hoạt động sản xuất để xuất khẩu vàng trang sức mỹ nghệ.
Thứ ba là phối hợp với các bộ ngành, các cơ quan chức năng liên quan để yêu cầu các doanh nghiệp.
Triển khai sử dụng hóa đơn điện tử cho các giao dịch mua bán vàng nhằm nâng cao tính minh bạch.
Và hiệu quả quản lý. Đồng thời, Ngân hàng Nhà nước sẽ thực hiện ngay công tác nắm tình hình.
Công tác thanh tra kiểm tra, giám sát theo chức năng nhiệm vụ và quyền hạn được giao xử lý nghiêm.
Các hành vi buôn lậu vàng của biên giới, các hành vi trục lợi đầu cơ, thao túng giá vàng.
Đối với hoạt động thanh tra, Ngân hàng Nhà nước và các bộ ngành thành lập song đoàn thanh tra.
Và sẽ triển khai ngay trong tháng 4 này.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày liên tục.
Vietnam Airlines sẽ bổ sung thêm hơn 100 chuyến bay nội địa và quốc tế, tương ứng hơn 15.000 chỗ.
Như vậy, hãng sẽ cung ứng tổng cộng 575.000 ghế và 2.900 chuyến bay trong giai đoạn cao điểm.
Từ ngày 26 tháng 4 đến ngày hai tháng 5.
So sánh cùng kỳ năm ngoái, tổng số ghế nội địa và quốc tế tăng lần lượt hơn 10% và 12.
Các đường bay du lịch như giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng, Huế, Quy Nhơn, Nha Trang, Đà Lạt, Phú Quốc, Côn Đảo.
Là những đường bay nội địa được tăng tải nhiều nhất.
Hiện tại nhiều chuyến bay đến các điểm du lịch vào dịp cao điểm đã đầy chỗ 70.
Việc tăng cường năng lực khai thác cho dịp cao điểm tới đây là nỗ lực của hãng trên cơ sở tối ưu hóa.
Sử dụng đội máy bay hiện có và mở mới các chuyến bay vào khung giờ sáng sớm, tối muộn trên một số đường bay có nhu cầu lớn. Thưa quý vị, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 là cao điểm.
Lừa đảo thông qua các gói combo du lịch và vé máy bay giá rẻ. Giống như nhiều.
Người khác, gia đình có nhu cầu đi du lịch nên chị Linh và chị Hương đã lên mạng để săn những combo du lịch giá rẻ. Và để thu hút khách hàng, các đối tượng lừa đảo cũng tung ra các gói khuyến mại như sử dụng bể bơi vô cực, miễn phí ăn sáng, hỗ trợ xe đưa đón tận sân bay. Cùng với đó là mức giá rẻ đến bất ngờ. Thế nhưng chưa kịp đi du lịch tận hưởng kỳ nghỉ thì hai chị đã phải nhận trái đắng khi mua phải những combo và vé giả. Khi đó thì họ yêu cầu cho tôi là chuyển khoản luôn tiền vé 6 người khởi hành ngày hôm đó.
Thì tôi cũng đã chuyển tiền ngay luôn cho họ.
Nhưng mà khi gần đến ngày tới ngày khởi hành thì tôi yêu cầu họ xuất mã code vé cho tôi.
Thì khi đấy là tôi gọi điện thoại cho họ thì không liên lạc được.
Và tôi vào nhắn tin cho họ thì đã thấy họ chặn tin nhắn của tôi.
Thì lúc đấy tôi mới ngỡ ngàng ra là mình đã bị lừa đảo.
Thì họ bảo là nếu bây giờ mà chị đặt vé cho 8 người thì chị phải chuyển khoản trước 40%.
Thì tôi cũng đồng ý, bởi vì là tôi cũng nghĩ là một cái page mà nhiều người theo dõi như thế này.
Thì chắc chắn là sẽ không có lừa đảo.
Thế là tôi chuyển cho họ trước là 40%, là trước là 10 triệu.
Thì họ bảo là nếu mà chuyển trước 10 triệu thì khi nào mà gần đến ngày đi du lịch ý.
Thì họ sẽ check code 8 vé đấy cho nhà tôi.
Thế xong rồi là tôi có bảo với họ, đến ngày gần đi là tôi có bảo.
Với họ là sắp đi thì tôi kiểm tra thì họ đã chặn mất tôi rồi.
Để dễ dàng thực hiện hành vi lừa đảo, các đối tượng thường dùng tài khoản mạng xã hội ảo.
Tên và ảnh người khác, tự xưng là nhân viên, công tác viên công ty du lịch.
Sau khi lừa khách chuyển tiền vào tài khoản cho mình với lời hẹn.
Ngày nhận mã vé và cốt phòng khách sạn, đối tượng biến mất.
Với thủ đoạn tinh vi, sau khi thực hiện hành vi lừa đảo.
Các đối tượng thường khóa tài khoản mạng xã hội, chặn hoặc hủy thông tin liên lạc.
Cơ quan chức năng khó quản lý, truy vết và xử phạt.
Tránh cái trường hợp mà vì cái giá rẻ, rẻ hơn khoảng 100-200.
Nhưng mà chúng ta cũng đánh đổi lấy một cái sự gọi là mạo hiểm để mà chuyển khoản cho các đối tượng.
Mà chúng ta rõ ràng chưa biết danh tính, chưa biết về cái nguồn gốc.
Mà chỉ bằng cái cảm quan của mình cho rằng đây là một cái trang fanpage đáng tin tưởng.
Để mà đặt vé máy bay, nhất là đặt một cái số lượng rất lớn.
Thì cái điều này cần phải hết sức cẩn trọng.
Trong trường hợp cần đặt một cái số lượng vé máy bay rất là lớn.
Thì chúng ta nên đến trực tiếp tại các cái đại lý hoặc là những cái hãng hàng không.
Để mà có một cái sự chính thức trong vấn đề là giao dịch.
Để tránh bị lừa đảo trước các thủ đoạn nêu trên.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần tìm hiểu kỹ thông tin khi lựa chọn các gói du lịch.
Nên lựa chọn dịch vụ đặt tour, đặt phòng, đặt vé máy bay của những công ty uy tín.
Bên cạnh đó, cảnh giác khi nhận được lời mời chào.
Mua gói du lịch với mức giá quá rẻ.
So với giá chung của thị trường.
Đặc biệt, thận trọng khi đơn vị du lịch yêu cầu chuyển tiền đặt cọc để giữ chỗ.
Nếu có thể nên thực hiện giao dịch thanh toán trực tiếp.
Thưa quý vị, trong những ngày qua thì tình trạng hạn hán nghiêm trọng.
Đã khiến cho hàng ngàn hộ dân tại vùng biên giới Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Phải đối mặt với việc thiếu nước sinh hoạt.
Tình trạng này đặc biệt trầm trọng khi mà các nguồn nước từ giếng khoan.
Suối và sông đều cạn kiệt.
Khiến cho việc tìm kiếm nguồn nước trở nên khó khăn đối với người dân.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân xã Bù Gia Mập.
Đến ngày 12 tháng 4, trên địa bàn xã đã có gần 600 hộ thiếu nước sinh hoạt.
Trước tình cảnh khó khăn đó, từ cuối tháng 3.
Chính quyền địa phương đã tổ chức cấp nước miễn phí.
Đảm bảo nguồn nước phục vụ đời sống sinh hoạt cho người dân.
Việc cấp nước sinh hoạt miễn phí tận nhà nhằm để cho người dân có đủ nước sinh hoạt.
Không phải đi mua nước với giá.

Toàn tỉnh Bình Phước hiện nay có hơn 1.900 hộ thiếu nước sinh hoạt.
Do nắng nóng kéo dài nhiều tháng liên tục.
Trong đó Bù Gia Mập và Bù Đăng ảnh hưởng nhiều nhất.
Thời gian gần đây, nhiều loại nông sản xuất khẩu chủ lực tại Tây Nguyên.
Như cà phê hay là tiêu liên tục tăng giá.
Đây là tín hiệu đáng mừng cho ngành nông nghiệp trong năm 2024 và giai đoạn tới.
Tuy giá tăng phi mã đã mang lại lợi nhuận cho người trồng.
Nhưng mà lại tiềm ẩn nhiều rủi ro cho các doanh nghiệp.
Với 5 hectare cà phê, vụ mùa vừa qua gia đình ông Đỗ Lợi thu được khoảng 20 tấn cà phê nhân.
Với giá cà phê trên 90 triệu đồng một tấn, gấp đôi so với cùng kỳ.
Nông dân trồng cà phê sẽ có lợi nhuận hàng trăm triệu đồng một hectare.
Và tiếp tục tái đầu tư vào vụ mùa mới.
Cái gắn bó với cây cà là đó là cái nền tảng mà cái đam mê của tôi từ lúc tôi thành lập nghiệp.
Đã rất là mê rồi.
Còn theo hướng hữu cơ thì chắc chắn là phải theo bền vững lâu dài luôn.
Mới làm 3 năm nhưng mà thấy hiệu quả với lại cái kinh tế nó so với những năm trước thì nó rất là ổn định.
Trái lại niềm vui của người nông dân, nhiều doanh nghiệp xuất khẩu tiêu cà phê.
Đang đối mặt với rủi ro khi không tích chữ được nguyên liệu.
Nếu có, cũng ở mức thấp, cần nguồn vốn xoay vòng cao.
Với doanh nghiệp này, dự báo sản lượng xuất khẩu cà phê sẽ giảm khoảng 10% so với năm ngoái. Đơn vị cũng cẩn trọng khi nhận các đơn hàng mới. Với cái chuỗi cung ứng này thì cái nguồn cung quyết định, nên chúng tôi chỉ có mở thêm những đơn hàng khi mà chúng tôi thấy.

Thì cũng xuất phát từ nếu mà chúng tôi có thể đảm bảo được nguồn cung thì mới ký kết thêm. Riêng với các doanh nghiệp sản xuất chế biến cà phê cũng phải thích ứng trước tình hình.
Giá cả biến động để duy trì tăng trưởng dương.
Thậm chí có đơn vị phải bán lỗ đối với một số sản phẩm cà phê vì không dám tăng giá cao.
Do là giá nguyên liệu đầu vào tăng và khi mà doanh nghiệp nâng giá, tăng giá lên.
Thì đây là một điều cực kỳ khó khăn.
Để mà giữ chân được khách hàng thì công ty Vương Thành Công thì bán lỗ ít nhất là hai sản phẩm.
Ngoài cái việc là trồng có vùng nguyên liệu thì chúng.
Cũng là đa dạng hóa sản phẩm để phục vụ đại đa số người tiêu dùng.
Dự báo xu hướng tăng giá đối với các mặt hàng như tiêu.
Cà phê sẽ tiếp tục diễn ra trong thời gian tới do nguồn cung khan hiếm, năng suất giảm do thời tiết khắc nghiệt.
Thực tế tại một số tỉnh trọng điểm ở Tây Nguyên.
Lượng cà phê và tiêu dự trữ của người dân và doanh nghiệp còn rất ít.
Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế nổi bật có trong bản tin Kinh tế phương Nam, mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Sau đó phải tạm ngừng tăng giá vé.
Chính quyền Long An nhận định hiện tình hình kinh tế xã hội đã ổn định.
Việc tăng giá vé nhằm rút ngắn thời gian hoàn vốn dự án xuống còn 17 năm 7 tháng.
Giảm 17 tháng so với mức cũ.
Mức phí mới thấp nhất từ 30.000 đồng đến 175.000 đồng mỗi lượt.
Ô tô thuộc hộ kinh doanh có địa chỉ trụ sở chính nằm trong phạm vi dự án.
Sẽ có mức vé lượt tương tự, nhưng vé tháng và vé quý được giảm so với xe thông thường.
Riêng ô tô thuộc hộ không kinh doanh có hộ khẩu thường trú trong phạm vi dự án.
Sẽ được miễn phí qua trạm.
Sự ra đời của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đi kèm với xu hướng chuyển đổi số không ngừng.
Đã và đang tạo nên những chuyển biến trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Và có những tác động không nhỏ tới các doanh nghiệp.
Điều này buộc các ngân hàng phải trở thành ngân hàng mở.
Xây dựng các sản phẩm theo hình thức cung ứng dịch vụ Banking as a Service.
Dịch vụ BaaS được biết đến là một mô hình.
Cho phép các đối tác thứ ba kết nối với hệ thống ngân hàng thông qua API.
Để cung cấp trực tiếp các dịch vụ tài chính ngân hàng đến khách hàng.
Trên hệ thống ứng dụng nền tảng của đối tác đó.
Đơn cử như Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội MB trong những năm gần đây.
Đã kết nối dịch vụ BaaS đến với doanh nghiệp từ đa dạng các lĩnh vực.
Như tài chính, logistics, chứng khoán thông qua hơn 600 bộ API.
Được cho là một trong những ngân hàng sở hữu lượng API đa dạng nhất.
Các dịch vụ cơ bản trọng yếu cung cấp đến khách hàng có thể kể đến.
Như thu chi hộ, thanh toán QR, thu hộ qua tài khoản định danh.
Ngoài ra còn có các dịch vụ nâng cao khác mà MB sẵn sàng cung cấp.
Trên các nền tảng đối tác như chứng chỉ tiền gửi, vay tiêu dùng.
Thẻ tính dụng và các dịch vụ khác.
Cùng với xu thế toàn cầu nói chung và những lợi ích giá trị cốt lõi.
Mang đến cho khách hàng của mình nói riêng, dịch vụ BaaS của MB được kỳ vọng.
Sẽ từng bước chuyển mình mạnh mẽ, khẳng định cam kết đồng hành.
Của doanh nghiệp trong quá trình chuyển đổi số.
Thực hiện nghị quyết 98 của Quốc hội, ngay từ đầu năm 2024 này.
Thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực đẩy mạnh nhiều chính sách đãi ngộ, hấp dẫn, thu hút người tài.
Một trong những đối tượng hướng tới là các nhà khoa học trẻ.
Đang học tập và làm việc ở nước ngoài.
Câu chuyện tại một trong những đơn vị đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao của thành phố. 93%
Giảng viên tại trường đại học quốc tế từ nước ngoài trở về.
Đây cũng là trường đại học tiên phong tại thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chính sách.
Thu hút nhân tài, nhà khoa học.
Cách đây 12 năm, mức lương của Phó Giáo sư Nguyễn Văn Thuận nhận được.
Khi giảng dạy tại trường với học hàm tiến sĩ là 20 triệu đồng một tháng.
Gấp 3 lần so với đồng nghiệp có học hàm tương tự ở các trường đại học khác.
Cơ chế rất là giống ở nước ngoài đó ha. Ừ, tất cả các cống hiến đều dựa vào cái người ta nhìn vào cái lương và bản thân mình nhìn cái sự trả trả của nhà trường để chúng ta cống hiến cho thật tốt. Khi mà chọn một công việc thì chúng ta cần phải quan tâm đến không chỉ là một cái chế độ đãi ngộ chỉ là về phần tiền bạc mà chúng ta còn cần một cái môi trường cũng như là cái đồng nghiệp của chúng ta.
Để có thể thúc đẩy chúng ta trong cái việc nghiên cứu khoa học.
Tạo môi trường để nhà khoa học trẻ được nghiên cứu và thể nghiệm là cách mà Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Thu hút giữ chân nhân tài.
Cấp một đề tài nghiên cứu khoa học với kinh phí tối đa 200 triệu đồng trong 2 năm đầu công tác.
Và 1 tỷ đồng khi bước sang năm thứ ba.
Đích đến của chương trình này là thu hút 350 nhà khoa học trẻ xuất sắc đến năm 2025.
Nếu mà thực ra nếu.
Định vừa viết về Việt Nam thì khi tham gia về trường thì mình muốn phát triển các đề tài của mình.
Nhưng mà mình không tìm được các dự án, các gọi là các quỹ đầu tư.
Thì cái dự án 350 đó là tạo ra một cái quỹ đầu tư cho mình để mình đầu tư phát triển các dự án của mình.
Thì nó khá hấp dẫn đối với mình.
Khác với các chương trình thu hút trước đó, đối tượng hướng đến của VNU 350 là các nhà khoa học trẻ.
Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh cũng phân quyền cho các trường thành viên để tuyển dụng đúng người, đúng vị trí cần.
Phân về các trường đại học thì.
Các trường đại học mới phân về các cái khoa nào đang cần cái người mà.
Cái bộ một cái ngành đó mà cần tuyển.
Thì như vậy cuối cùng trao lại cái quyền tuyển cho những nhà khoa học trong cái ngành đó.
Tại vì như vậy á, thì họ mới có một cái hệ thống connect.
Chính sách thu hút đã có, phần còn lại là cơ chế để đơn vị giữ chân nhân tài.
Nhất là các nhà khoa học trong lĩnh vực nghiên cứu ứng dụng.
Thống kê trong 4 năm qua, dù có chính sách thu hút người tài.
Nhưng thành phố chỉ mới giữ chân được.
Năm chuyên gia, nhà khoa học.
Theo ghi nhận, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 năm nay.
Du khách đặt tour đường bộ, tour du lịch nước ngoài.
Chiếm ưu thế do giá vé máy bay nội địa tăng cao.
Các công ty du lịch cho biết, tour nước ngoài đến khu vực Đông Nam Á.
Đông Bắc Á phân khúc giá tầm trung đang được lựa chọn nhiều nhất.
Đặc biệt là các tour đi Thái Lan, Singapore, Malaysia.
Các đường tour Trung Quốc đa dạng về điểm đến và mức.

Cũng trên đà tăng về lượng khách đặt dịp hè.
Nguyên nhân du khách chọn các tour du lịch nước ngoài được nhận định.
Do các tour nội địa chỉ giảm từ 1 đến 3 triệu đồng.
Tương đương hoặc chênh lệch không đáng kể so với tour nước ngoài.
Có thể thấy, tour nội địa với phương tiện di chuyển bằng đường hàng không.
Đang thất thế so với tour nước ngoài bởi lý do cản trở là giá vé máy bay tăng cao.
Mặt khác, đối với những tour di chuyển bằng đường bộ.
Với những điểm đến gần Hà Nội như Ninh Bình, Quảng Ninh, Sapa, Mộc Châu.
Cung đường tour Tây Bắc, Đông Bắc đang là lựa chọn của nhiều gia đình.
Bộ phim Quật mộ trùng ma ghi nhận mức doanh thu hơn 200 tỷ đồng.
Tại rạp Việt sau 3 tuần công chiếu.
Bom tấn Godzilla Kong, đế chế mới cũng cán mốc doanh thu hơn 100 tỷ đồng.
Chỉ sau 2 tuần.
Theo số liệu từ Box Office Việt Nam tính đến chiều 7 tháng 4.
Bộ phim Exhuma Quật mộ trùng ma của đạo diễn Jang Jae Hyun.
Dắt túi thêm 1,5 tỷ đồng.
Nâng tổng doanh thu tổng cộng là 203,3 tỷ đồng.
Trong tuần đầu ra mắt tại các rạp chiếu ở Việt Nam.
Phim Quật Mộ Trùng Ma thu về hơn 90 tỷ đồng.
Trở thành phim ăn khách nhất hiện nay.
Quật mộ trùng ma cũng vượt mặt phim Bỗng dưng trúng số.
Thu về 27 tỷ đồng trong 3 ngày đầu chiếu.
Trở thành phim Hàn Quốc có doanh thu mở màn cao nhất Việt Nam.
Giữ vị trí ngôi vương phòng vé Việt hiện nay là phim bom tấn.
Godzilla Kong đế chế mới.
Kể từ khi ra mắt vào ngày 28 tháng 3.
Bộ phim của nhà Warner Bros. Đã dẫn đầu bảng tổng sắp phòng vé Việt.
Nhiều ngày liên tiếp.
Tác phẩm có suất chiếu trung bình mỗi ngày là 3.
Với tỷ lệ lấp đầy khá cao.
Đây là tín hiệu vui cho ngành điện ảnh.
Khi có những bộ phim đạt được doanh thu phòng vé tốt.
Sau thời kỳ dài ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Bước sang các tuần tiếp theo của tháng 4.
Nhiều bộ phim Việt sẽ đổ bộ phòng vé.
Có thể kể đến bộ phim Đóa hoa mong manh.
Cái giá của hạnh phúc và phim Lật Mặt phần 7 Một điều ước.
Liên hoan phim quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Được đánh giá là sự kiện văn hóa trọng điểm.
của thành phố trong năm hai nghìn hai mươi
Liên hoan được tổ chức là minh chứng.
Cho tiềm năng và sức lan tỏa mạnh mẽ.
Của điện ảnh Việt Nam.
Từ đó tạo tiền đề giao lưu, kết nối văn hóa.
Với những quốc gia và vùng lãnh thổ.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức.
Của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Lần đầu tiên tổ chức.
HIFF năm.
2024 đã nhận được hơn 400 phim dự thi.
Dự án tham gia chợ dự án.
Và 87 kịch bản tham gia vườn ươm kịch bản Việt.
Từ khi công bố.
Ban tổ chức liên hoan phim đã tiếp nhận
một trăm mười ba phim dài hai trăm linh sáu phim ngắn
Của các nhà làm phim trong và ngoài nước.
Đây là một tín hiệu đáng mừng.
Đối với mục tiêu xây dựng một liên hoan phim.
Xứng tầm quốc tế, không chỉ ở quy mô.
Số lượng các hoạt động và phim trình chiếu.
Suốt bao nhiêu năm qua.
Tất cả những nhà làm phim.
Làm chính sách mọi người cũng đã.
Rất là muốn phát triển nền điện ảnh nhiều hơn nữa.
Nhưng mà Hà nghĩ là cái bước.
Đi để tổ chức liên hoan phim lần này.
Nó như là một cú nổ.
Đánh dấu lại tất cả những nỗ lực.
Bao nhiêu năm qua của điện ảnh Việt Nam.
Nhưng mà hôm nay bước tới đây với không khí này.
Và với rất là nhiều con người như vậy.
Và với quy mô hoành tráng như vậy.
Block hẳn cả một khu phố để làm một cái liên hoan phim.
Thì Tiến không còn biết diễn tả gì khác hơn.
Đó là sự tự hào, tự hào một cách dữ dội.
Về Việt Nam, về thành phố Hồ Chí Minh.
Cái cảm nhận thứ hai tôi nghĩ là.
Đây sẽ là một cái bước đệm đầu tiên.
Cho sự phát triển nhảy vọt của nền điện ảnh Việt Nam.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đánh giá cao.
Và bày tỏ sự ủng hộ đồng hành.
Cùng ban chỉ đạo ban tổ chức liên hoan phim quốc tế.
Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất.
Đây là sự kiện văn hóa nghệ thuật tiêu biểu thiết thực.
Triển khai chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại Hội nghị toàn quốc về phát triển công nghiệp văn hóa.
Khẳng định tầm nhìn quyết tâm của lãnh đạo thành phố.
Cùng với tâm huyết và khát vọng cống hiến.
Của đội ngũ những người hoạt động.
Trong lĩnh vực điện ảnh thành phố Hồ Chí Minh.
Hướng tới xây dựng nền công nghiệp điện ảnh Việt Nam.
Giàu bản sắc dân tộc, hiện đại và nhân văn.
Và lễ hội chắc chắn nó phải có rất nhiều cái hoạt động khác nhau.
Có những cái nó là một cái tranh giải.
Những bộ phim tranh giải.
Competition luôn luôn là cái em được chờ đợi nhất.
Để mà nơi mà thể hiện được cái ngôn ngữ điện ảnh.
Cái quan điểm nghệ thuật của cái liên hoan phim.
Và rất nhiều cái hoạt động bên lề khác nữa.
Rồi những cái nơi mà để pitching các dự án.
Phim thương mại, phim nghệ thuật của các đạo diễn mới.
Rồi rất nhiều dự án.
Rồi rất nhiều cái hoạt động bên lề khác.
Tại cái ngoài cái đường Nguyễn Huệ á.
Đang chờ đợi mọi người khám phá.
Nơi mua bán phim, rất nhiều hoạt động khác nhau.
Với mong muốn tạo nên một sự kiện điện ảnh góp phần.
Đưa thành phố trở thành điểm đến làm phim.
Cho các đoàn làm phim trong nước và quốc tế.
Tiến tới hình thành thành phố điện ảnh.
Được công nhận là thành viên của mạng lưới.
Các thành phố sáng tạo UNESCO.
Liên hoan phim là cơ hội tốt.
Cho ngành điện ảnh thành phố được gặp gỡ và tiếp cận.
Trao đổi trực tiếp với các chuyên gia hàng đầu.
Từ Hollywood, Mỹ, châu Âu.
Cũng như các nước phát triển tại châu Á.
Như Hàn Quốc, Nhật Bản.
Các công ty tổ chức hoạt động.
Trong lĩnh vực điện ảnh của thành phố.
Cũng có cơ hội được giới thiệu năng lực.
Các dự án tới các đối tác.
Để tìm cơ hội hợp tác sản xuất.
Cũng như xuất khẩu ra thị trường mới.
Các nội dung khác của liên hoan phim.
Là tổ chức hội nghị hội thảo.
Hiện đang nhận được sự quan tâm.
Của những người làm quản lý truyền thông.
Những người làm sản xuất trực tiếp trong ngành điện ảnh.
Tập trung vào việc xúc tiến đầu tư và hợp tác sản xuất.
Các hội thảo sẽ thảo luận.
Từ các vấn đề vĩ mô liên quan tới phát triển.
Chính sách ngoại giao văn hóa thông qua điện ảnh.
Tới những vấn đề thiết thực trong việc hợp tác.
Và sản xuất phim.